Tại Hà Nội, dự án phim cộng đồng Touch ra mắt bộ phim Ok, bố con anh đợi cơm em.
Đây là phim ngắn đầy tâm huyết trong chuỗi phim và các hoạt động cộng đồng phi lợi nhuận Touch.
Với thông điệp không uống rượu bia khi lái xe.
Tai nạn giao thông luôn là đề tài được nhiều người quan tâm bởi những hậu quả thảm khốc mà nó gây ra.
Những phim ngắn, những video tuyên truyền an toàn giao thông ngày ngày vẫn đến với khán giả.
Như một lời nhắc nhở cảnh tỉnh về ý thức cũng như văn hóa tham gia giao thông của người dân.
Ok, bố con anh đợi cơm em là một trong số ấy.
Phim do đạo diễn An Enti và những người bạn thực hiện với sự tham gia của dàn diễn viên nổi tiếng.
Như diễn viên Hà Hương, MC Thanh Vân, nghệ sĩ Bùi Minh Phương.
Bộ phim thể hiện cảm xúc chân thật của các nhân vật cùng với âm nhạc, sự lồng ghép nghệ thuật.
Đã đưa tới người xem lời kêu gọi mạnh mẽ nhưng chất chứa cảm xúc.
Để thức tỉnh ý thức không lái xe khi đã uống.